Cách đây 50 năm, cuộc tấn công đồng loạt của quân và dân ta vào căn cứ của địch đã làm nên chiến thắng Khe Sanh lừng lẫy.
Giải phóng hoàn toàn huyện miền núi Hướng Hóa, tỉnh Quảng Trị, tạo đà tiến tới giải phóng hoàn toàn miền Nam, thống nhất đất nước.
Song hành với cánh quân chủ lực là sự cống hiến hy sinh của đồng bào các dân tộc anh em ở mặt trận đường 9 tỉnh Quảng Trị.
Sau giải phóng, quân và dân huyện Hướng Hóa đã bắt tay vào công cuộc tái thiết xây dựng quê hương.
Nửa thế kỷ đã qua, mảnh đất chiến trường ác liệt năm xưa đã và đang đổi thay, phát triển không ngừng.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Cứ điểm làng Vây tại xã Tân Long, huyện Hướng Hóa từng là cứ điểm tiền tiêu, là bàn đạp chiến lược để quân và dân ta làm nên chiến thắng đường chín Khe Sanh lẫy lừng.
Nơi đây đã từng diễn ra những trận đánh ác liệt với mưa bom bão đạn.
Sau 50 năm hòa bình, trên chính những vết thương của chiến tranh.
Bản làng nơi đây đang.
Hồi sinh từng ngày như minh chứng cho sức sống mãnh liệt của con người và một vùng đất anh hùng.
Những người lính năm xưa anh dũng trong chiến đấu, nay lại hăng hái sản xuất, phát triển kinh tế.
Không chỉ làm giàu cho bản thân mà còn góp phần làm thay đổi diện mạo của mảnh đất từng bị bom cầy đạn sới trong chiến tranh.
Sau chiến tranh là đất đai là khô cằn, toàn là đồi trọc.
Để bà con là quyết tâm thì là tăng gia sản xuất.
Rủ nhau vừa học hỏi là kinh nghiệm các khoa học kỹ thuật.
Trong đó thì bà con là chỉ là trồng chuối trồng sắn.
Rồi là làm một chút là ruộng, rồi là chăn nuôi.
Thì hiện nay thì bà con rất là ổn định và rất là phấn khởi.
Dấu ấn để lại trong tôi đó là cái bộ mặt của xã hội huyện Hướng Hóa.
Chính trị ổn định, kinh tế phát triển, đời sống văn hóa.
Tinh thần của người dân được hưởng thụ đúng mức.
Nhà cao tầng, ngói hóa, rồi đến cái mặt bằng dân trí được nâng cao.
Bước ra khỏi chiến tranh với bao hoang tàn đổ nát.
Nhưng bằng tất cả ý chí của nhân dân và những quyết sách mạnh mẽ.
Đến nay, Hướng Hóa đã hình thành được những vùng chuyên canh cây công nghiệp có giá trị cao.
Và khai thác có hiệu quả những công trình trọng điểm như nhà máy điện gió Hướng Linh 2, nhà.
Thủy điện Rào Quán, thị trấn Khe Xanh, thị trấn Lao Bảo.
Trở thành hai thị trấn động lực trong việc khai thác tiềm năng.
Lợi thế của những đô thị trên tuyến hành lang kinh tế Đông Tây.
Tập trung xây dựng kết cấu hạ tầng để tạo điều kiện cho thu hút đầu tư.
Vào các lĩnh vực mà có tiềm năng thế mạnh của huyện.
Ví dụ như là nông nghiệp công nghệ cao, rồi năng lượng như là phong điện và thủy điện.
Rồi đầu tư vào các cái chế biến các cái sản phẩm nông nghiệp chủ lực của huyện.
Những hố bom trận địa trước đây giờ đã phủ màu xanh của no ấm đủ đầy.
Dáng dấp của một huyện miền núi kiểu mẫu đã hình thành như Tổng Bí thư Lê Duẩn hằng mong muốn.
Khi về thăm Hướng Hóa năm 1997.
Trên nhịp cầu xuyên Á thanh thang và rộng mở.
Hướng Hóa trở thành biểu tượng sống động cho sự hồi sinh lớn dậy.
Và hội nhập mạnh mẽ trong hành trình vươn tới tương lai.